Vì vậy, chính quyền nên tạo điều kiện cho người dân về quê ăn Tết.
Việc địa phương buộc những người về quê ăn Tết không mắc Covid-19 phải cách ly tại lán trại của xã dựng lên như báo chí phản ánh là sai quy định và không cần thiết.
Thực tế trước đó, các địa phương đã phải thu hồi các quy định không đúng với sự chỉ đạo của chính phủ và Bộ Y tế trong việc chống dịch.
Ông khẳng định, về quê đón Tết là nhu cầu chính đáng của người dân.
Tuy nhiên, ngày Tết việc đi lại gặp gỡ nhiều hơn nên nguy cơ lây nhiễm cũng cao hơn.
Do đó tốt nhất là hạn chế thăm nôm, đi lại không cần thiết, hạn chế tiếp xúc đông người, tổ chức ăn uống linh đình vì quá trình ăn uống không thực hiện 5K, nguy cơ lây nhiễm cao.
Đặc biệt, mỗi người cần có ý thức phòng lây nhiễm cho người già, người có bệnh nền, người chưa tiêm vaccine.
Như vậy, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, việc sửa đổi đánh giá cấp độ dịch là hợp lý và phù hợp với tình hình thực tiễn.
Xong, người dân cũng không nên quá lo lắng về các quy định cách ly của từng địa phương.
Bởi Chính phủ và Bộ Y tế đã có văn bản chỉ đạo biện pháp phòng chống dịch trong dịp Tết.
Những chỉ đạo sai lệch so với quy định từ Bộ Y tế sẽ phải thu hồi lại ngay lập tức.